Phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra 24/24 người và các phương tiện giao thông, phát hiện kịp thời các trường hợp thuộc diện cách ly tập trung hoặc cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú để thực hiện cách ly y tế đúng quy định. Lực lượng công an chúng tôi chủ yếu là dừng các phương tiện kiểm tra kiểm soát, yêu cầu người dân vào khai báo y tế đối với lực lượng chức năng y tế. Đối với những người từ các tỉnh như Điện Biên, Lai Châu đi qua địa bàn tỉnh Sơn La để nhằm đảm bảo tốt cái việc kiểm soát dịch trong tỉnh. Sau khi nhận được quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh về tái thành lập chốt kiểm dịch trên địa bàn Thuận Châu, lực lượng y tế.